Cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa thi hành các quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Trần Quang Anh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu điều tra, công ty cổ phần phát triển nhân lực quốc tế ANH có địa chỉ tại số 150 đường Quang Trung.
Phường Thạch Quý, thành phố Hà Tĩnh, được Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Hà Tĩnh cấp giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp.
Lần đầu vào ngày 12 tháng 10 năm 2022 do Trần Quang Anh, trú tại xã Cẩm Nhượng, huyện Cẩm Xuyên làm giám đốc.
Kiêm người đại diện theo pháp luật của công ty.
Công ty ANH có ngành nghề kinh doanh là tư vấn, giới thiệu và môi giới lao động, việc làm.
Nhưng Trần Quang Anh vẫn triển khai hoạt động tư vấn, giới thiệu người đi xuất khẩu lao động du học.
Để người lao động tin tưởng nộp hồ sơ và nộp tiền, Trần Quang Anh đã đưa ra nhiều thông tin gian dối là công ty ANH.
Có chức năng tuyển dụng người đi xuất khẩu lao động, tư vấn du học và liên kết các công ty tại thành phố Hà Nội.
Để tuyển dụng đưa người đi xuất khẩu lao động, đi du học sang các nước như Nhật Bản, Hàn Quốc và các nước khác trên thế giới.
Thời gian xuất cảnh nhanh, chi phí thấp.
Vì tin tưởng, nhiều người lao động, học sinh trên địa bàn các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh đến công ty ANH đăng ký đi xuất khẩu lao động, đi du học.
Trần Quang Anh đã hướng dẫn làm hồ sơ và nhận tiền của 14 bị hại với tổng số tiền là 820 triệu đồng.
Sau khi nhận tiền thì Trần Quang Anh không làm các thủ tục để đưa các lao động, học sinh đi xuất khẩu lao động, đi du học mà sử dụng để trả nợ và chi tiêu cá nhân.